Thưa quý vị, tại thành phố Hà Nội trong những ngày gần đây các ca lây nhiễm trong cộng đồng tiếp tục gia tăng.
Trong đó thì có cả các ca được ghi nhận sau khi đến các điểm tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Vậy nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong giai đoạn này như thế nào và người dân cần phải làm gì khi đến các điểm tiêm chủng phòng COVID-19?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Mới đây, ngay sau khi phát hiện ca F0 trước đó đã tiêm phòng vaccine covid 19.
Tại điểm tiêm là trường trung học cơ sở Trưng Vương, quận Hoàn Kiếm.
Trung tâm y tế quận đã siết chặt hơn quy trình tiêm chủng nhằm ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Tại điểm tiêm này, người dân đã ý thức hơn trong việc xếp hàng, giữ khoảng cách khi làm thủ tục tiêm vaccine.
Như này thì theo tôi thấy cũng rất là tốt.
cá nhân em em trang bị đầy đủ và đến nơi đông người thì phải giữ khoảng cách tối chiều là hai mét

Đến. Cá nhân em thì em trang bị đầy đủ và đến nơi đông người thì phải giữ khoảng cách tối thiểu là 2 mét. Và nếu mà không cần giao tiếp thì mình sẽ tuyệt đối không giao tiếp ạ, để tránh lây những cái giọt bắn rồi là sát khuẩn.
Lúc nào em cũng mang theo một lọ sát khuẩn.
Để đảm bảo tốt công tác phòng dịch, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh khi người dân đến điểm tiêm vaccine.
Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm đã đặt 7 điểm tiêm trên địa bàn quận.
Phân chia nhóm người tiêm theo từng giờ.
Thiết lập khoảng cách an toàn và sắp xếp đường đi một chiều. Nó phải phối hợp đồng bộ giữa cả những cái đơn vị được tiêm, bởi vì người dân, thế rồi là cái cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn thì chúng tôi cũng phải có những cái rút kinh nghiệm. Bởi vì sao? Giả sử một cái nhóm là chúng ta mời từ 8 giờ đến 9 giờ. Đấy, một nhóm từ 9 giờ đến 10 giờ ví dụ thế, thì cái nhóm 9 đến 10 giờ, cái nhóm 8 9 giờ họ lại đi đến 9 đến 10 giờ, thành ra nó gây ùn tắc đầu giờ. Thì cái việc này là cái việc mà.
Điểm tiêm là mời đối tượng phải quán triệt rất kỹ cái việc khung giờ ra để đảm bảo được cái mật độ người ra để đảm bảo giãn cách.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên tại điểm tiêm trường tiểu học Thịnh Hào, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Mặc dù được cán bộ y tế nhắc nhở liên tục, nhưng vẫn còn tình trạng người dân không chấp hành việc giữ khoảng cách.
Theo chuyên gia về dịch tễ, ý thức phòng dịch của người dân là rất quan trọng.
Nếu không thực hiện thông điệp 5K và sàng lọc các yếu tố dịch tễ.
Theo hướng dẫn của nhân viên y tế thì nguy cơ lây lan dịch là rất lớn.
Thiết đây là chúng ta phải có cái sự sàng lọc phân luồng ngay từ đầu liên quan đến chuyện là có đến từ vùng dịch tễ hay không, có đến từ cái khu vực phong tỏa hay không, có đến từ cái chỗ gọi là nguy cơ hay không. Sau đó là chúng ta đến vấn đề thứ hai là liên quan đến đảm bảo cái an toàn ở tại nơi tiêm, đảm bảo về vấn đề phân luồng, đảm bảo về vấn đề thực hiện tốt 5K và đảm bảo về vấn đề các cái nguyên tắc đã được Bộ Y tế đưa ra trong cái hướng dẫn điểm tiêm an toàn. Chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 đang tiếp tục triển khai tại các tỉnh thành trên cả nước.
Thế nhưng, để có được tấm khiên vững chắc ngăn chặn đại dịch.
Thì ngoài nỗ lực của các cơ quan chức năng, biện pháp mấu chốt và quan trọng vẫn là ý thức của người dân.